Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh triệt phá chuyên án chuyên cho vay nặng lãi, bắt nhiều đối tượng và thu giữ nhiều tài liệu, đồ vật liên quan đến hoạt động vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Theo đó, Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện trên địa bàn thành phố Đồng Hới có một nhóm đối tượng thường tổ chức các hoạt động cho vay nặng lãi.
Lực lượng chức năng đã lập chuyên án tiến hành kiểm tra những cửa hàng đơn vị cầm đồ, khám nơi ở, nơi làm việc của 7 đối tượng.
Đồng thời tiến hành triệu tập, đấu tranh với 11 đối tượng có liên quan đến hành vi cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Công an tỉnh Quảng Bình đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Xuân Thủy, sinh năm 1983, trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, với hành vi cho vay nặng lãi.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành mở rộng điều tra vụ việc.